Đại công trường xây dựng sân bay quốc tế Long Thành đang tăng tốc tranh thủ thi công mùa khô.
Huy động lượng người và phương tiện tập trung làm việc rất lớn.
Điều này cũng đặt ra yêu cầu công tác đảm bảo an ninh, an toàn cho dự án trọng điểm quốc gia.
Đặc biệt quan trọng này ngày càng nghiêm ngặt hơn.
Những công đoạn cuối cùng của hệ thống kiểm soát người ra vào tại cổng 2.
Vào đại công trường sân bay Long Thành trên tuyến đường Hương Lộ 10 khẩn trương hoàn thành.
Đây cũng là cổng thứ hai được trang bị hệ thống camera.
Công nghệ AI nhận diện khuôn mặt và quét mã QR tích hợp để kiểm soát người ra vào khu vực xây dựng sân bay.
Của các lực lượng chức năng.
Việc phối hợp của chúng tôi thì luôn luôn phối hợp rất là chặt chẽ.
Nhất là trong việc trao đổi thông tin tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Khi có vụ việc liên quan đến trật tự thì kịp thời thông tin cho các đơn vị để phối hợp xử lý.
Không để xảy ra những tình huống xấu, bị động bất ngờ.
Thời gian qua, để đảm bảo an ninh trật tự trong quá trình thi công dự án.
Sân bay Long Thành, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý Dự án.
Sân bay Long Thành, Cảng vụ miền Nam và các đơn vị liên quan tăng cường các biện pháp.
Tuần tra, kiểm soát trên khu vực công trường.
Duy trì tốt các kênh thông tin liên lạc, trao đổi và nắm bắt, nắm chắc cái tình hình của trên công trường.
Đặc biệt là yêu cầu các cái đơn vị thi công là rà soát, kiểm tra, đảm bảo, tự đảm bảo cái an ninh trật tự của mình trước.
Và sau đó phải thường xuyên trao đổi thông tin cập nhật.
Tình hình đối với các lực lượng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 14 vụ vi phạm pháp luật.
Trong đó 5 vụ trộm cắp tài sản, 4 vụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện nay toàn bộ công trường có khoảng 5.000 người đang làm việc.
Theo kế hoạch, từ tháng 10 tới sẽ tăng lên khoảng 20.000 người và 10.000 phương tiện.
Nên việc kiểm soát ngày càng nghiêm ngặt.
Bởi vì đây là một công trình tập trung rất đông người ở rất nhiều nơi.
Là chúng tôi rất quan tâm vấn đề mà quản lý con người tại khu vực này. Thứ hai.
Vấn đề liên quan đến trộm cắp ở khu vực này.
Bởi vì đây là một cái dự án lớn mà hiện nay là cái công tác quản lý nó còn rất nhiều cái hở.
Trước nguy cơ phát sinh một số loại tệ nạn, trộm cắp tài sản.
Hiện nay, trên khu vực rộng lớn thi công sân bay Long Thành.
Lực lượng chức năng đã chủ động tăng cường các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Và quyết liệt đấu tranh phát hiện, ngăn chặn từ sớm, từ xa.